Cập nhật thông tin liên quan đến trận động đất ở Maroc, theo nguồn tin từ chính quyền các địa phương.
Con số thương vong trong vụ việc này đã lên tới hơn 8.400 người, trong đó hơn 2.900 người thiệt mạng.
Và hơn 5.500 người khác bị thương. Vùng An Hau ghi nhận nhiều người thương vong nhất với hơn 1.700 người thiệt mạng.
Thông báo của Bộ Nội vụ Maroc khẳng định công tác cứu hộ tiếp tục được tiến hành khẩn trương.
Liên tục, không ngừng nghỉ, với sự tham gia của hàng chục nghìn binh sĩ, lính cứu hỏa.
Dân phòng, tình nguyện viên cùng các đội cứu hộ chuyên nghiệp quốc tế.
Trong ngày, các đội cứu hộ đã tiếp cận thêm được một số khu vực dân cư bị cô lập.
Nằm sâu trong các hẻm núi thuộc các vùng bị ảnh hưởng nặng nề nhất như Marrakesh, Al-Haouz, Taroudant.
Tuy nhiên, vẫn còn khá nhiều ngôi làng và cộng đồng dân cư nằm sâu trong các hẻm núi.
Hoặc trên các triển núi cao chưa thể tiếp cận được bằng đường bộ.
Một trong những thách thức lớn nhất cần vượt qua lúc này là dọn dẹp đất đá để mở lại đường.
Vào các khu vực bị ảnh hưởng chưa thể tiếp cận.
Cũng trong ngày hôm qua, hàng trăm tấn hàng cứu trợ khẩn cấp tiếp tục được chuyển đến các vùng bị ảnh hưởng.
Các trung tâm tiếp nhận hiến máu tại các thành phố trên cả nước tiếp nhận thêm hàng nghìn cơ số máu mới.
Chính quyền địa phương vùng động đất dựng lên thêm hàng trăm khu lều trại mới để tiếp nhận người dân bị mất nhà cửa.
Hiệp hội Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế đã kêu gọi đóng góp hơn 100 triệu đô la Mỹ.
Để cung cấp hỗ trợ cần thiết cho.